Tỉnh Phú Yên đang triển khai dự án đầu tư nâng cấp mở rộng di tích lịch sử cấp quốc gia đền thờ Lê Thành Phương.
Ở thôn Mỹ Phú, xã An Hiệp, huyện Tuy An với tổng kinh phí gần 20 tỷ đồng.
Dự án được đầu tư theo hình thức bảo tồn và tôn tạo các hạng mục nhà trưng bày.
Sưu tầm hiện vật, bảng giới thiệu di tích, chăm sóc, bảo vệ các cây cổ thụ trước sân đền.
Công trình sẽ hoàn thành trong năm 2019 với tổng kinh phí gần 20 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách địa phương 60%, còn lại huy động từ các nguồn vốn khác trong cộng đồng.
Danh nhân Lê Thành Phương sinh năm 1825 tại làng Mỹ Phú, Tổng Xuân Vinh.
Nay là thôn Mỹ Phú, xã An Hiệp, huyện Tuy An.
Năm 1885, Lê Thành Phương cùng một số sĩ phu, văn thân yêu nước ở Phú Yên đứng lên khởi nghĩa chống thực dân Pháp.
Đến tháng 2 năm 1887, ông đã bị sa vào tay giặc.
Ngày 20 tháng 2 năm 1887, quân thù đã ra lệnh xử tử ông cùng một số nghĩa quân.
Tại bến đò Cây Dừa thuộc xã An Dân, huyện Tuy An ngày nay.
Năm 1996, mộ và đền thờ danh nhân Lê Thành Phương được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Hàng năm cứ vào ngày mất của ông, hàng nghìn người dân Phú Yên đã về thắp hương tưởng nhớ và tổ chức các trò chơi dân gian.